Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa có văn bản gửi các trung tâm đăng kiểm hướng dẫn chủ phương tiện tiếp tục nộp phí sử dụng đường bộ với xe cơ giới sau đề xuất bỏ quỹ bảo trì đường bộ mới đây.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, những ngày qua dư luận xã hội rất quan tâm đề xuất của đoàn giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc bỏ 6 quỹ, trong đó có quỹ bảo trì đường bộ.
Thông tin trên khiến nhiều người cho rằng việc bỏ quỹ bảo trì đường bộ đồng nghĩa với việc sẽ không phải nộp phí sử dụng đường bộ đối với ô tô.
Tuy nhiên, phí sử dụng đường bộ là khoản thu của ngân sách nhà nước được quy định tại luật phí và lệ phí, là khoản thu để tạo nguồn duy tu, bảo trì hệ thống giao thông đường bộ quốc gia.
Hiện nhà nước chưa có chủ trương, cũng chưa có bất kỳ văn bản nào yêu cầu việc dừng thu phí sử dụng đường bộ đối với các xe đến kiểm định tại các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới trên cả nước.